Trong quá trình điều tra mở rộng, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã làm rõ hành vi của một số lãnh đạo cán bộ Bệnh viện Bạch Mai đã lợi dụng cơ chế tự chủ của các đơn vị sự nghiệp y tế, chủ trương xã hội hóa liên doanh, liên kết mua sắm trang thiết bị y tế phục vụ khám chữa bệnh vì động cơ cá nhân làm trái quy định của nhà nước, quy định của Bộ Tài chính và Bộ Y tế, chấp thuận cho công ty BMS tham gia đề án, nâng giá thiết bị lên nhiều lần, đẩy giá dịch vụ lên cao nhằm mục đích chiếm đoạt tiền của.
Người bệnh, gây bất bình trong dư luận xã hội. Hành vi trên của lãnh đạo cán bộ bệnh viện Bạch Mai đã phạm vào tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Theo quy định tại Điều 356 Bộ Luật Hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2017. Căn cứ kết quả điều tra và hồ sơ tài liệu thu thập được, ngày 25 tháng 9 năm 2020.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định bổ sung quyết định khởi tố vụ án về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Đồng thời ra các quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam và lệnh khám xét đối với.
Nguyễn Quốc Anh, sinh ngày 1 tháng 9 năm 1959 tại Nam Định, nguyên Giám đốc Bệnh viện Bạch Mai. 2.
Nguyễn Ngọc Hiền, sinh ngày 12 tháng 3 năm 1960 tại Nam Định, nguyên Phó Giám đốc Bệnh viện Bạch Mai.
Trịnh Thị Thuận, sinh ngày 20 tháng 2 năm 1974 tại Thanh Hóa, kế toán trưởng, trưởng phòng tài chính kế toán Bệnh viện Bạch Mai.
Về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ quy định tại điều ba trăm năm mươi sáu bộ luật hình sự năm hai nghìn mười năm sự đổi bổ sung năm hai nghìn mười bảy
Cùng ngày, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã phê chuẩn các quyết định, lệnh nêu trên.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tập trung lực lượng điều tra làm rõ hành vi phạm tội của các bị can.
Tiếp tục mở rộng điều tra sai phạm của các cá nhân khác có liên quan để xử lý nghiêm trước pháp luật và thu hồi tài sản.
Tòa án Nhân dân tỉnh Vĩnh Long vừa mở phiên tòa hình sự xét xử sơ thẩm đối với bị cáo Trần Hoàng Dũng.
Chú phường Bình Hưng Hòa, quận Bình Tân, tp Hcm về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cùng ba đồng phạm về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Theo cáo trạng vào khoảng tháng 5 năm 2009, bị cáo Trần Hoàng Dũng.
Trên danh nghĩa là giám đốc doanh nghiệp tư nhân Thân Bình và công ty Trần Khánh Quân.
Đã ký hợp đồng kinh tế giả tạo với công ty Chim Ưng đóng mới xà lan tải trọng 2.250 tấn với tổng giá trị gần 1 tỷ đồng.
Tuy nhiên, bị cáo Dũng đã nâng khống vốn lên gần 3 tỷ đồng để được duyệt vay 7 tỷ đồng nhằm duy trì hoạt động doanh nghiệp và công ty của Dũng.
Vào ngày 25 tháng 5 năm 2009, bị cáo Dũng ký kết hợp đồng kinh tế với công ty Chim Ưng, đóng mới chiếc xà lan tải trọng hơn 1.800 tấn.
Nhỏ hơn chiếc xà lan đã ký kết trước đó.
Tuy nhiên, công ty Chim Ưng chỉ đóng gia công nhằm đối phó để sử dụng nguồn vốn vay.
Đến ngày 17 tháng 5 năm 2011, bị cáo Dũng đã bán xà lan trên cho một công ty khác với giá trên 3 tỷ đồng. Lý do là bị cáo Dũng không còn tiền để mua vật tư bổ sung.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Trần Hoàng Dũng 12 năm tù giam.
Riêng các bị cáo gồm Phạm Ngọc Thạch, nguyên giám đốc Ngân hàng Nông nghiệp Phát triển Nông thôn chi nhánh huyện Mang Thít.
Châu Ngọc Thanh, nguyên trưởng phòng tín dụng và Đặng Duy An, nguyên cán bộ tín dụng, cùng về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng, cùng hưởng mức án 3 năm tù treo.
Về trách nhiệm dân sự, buộc bị cáo Dũng khắc phục bồi thường tiếp cho Ngân hàng Nông nghiệp chi nhánh huyện Mang Thít số tiền trên 4 tỷ đồng.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an thành phố Đà Nẵng vừa tiến hành bắt giữ và di lý chú tỉnh Thừa Thiên Huế một đối tượng tại trung cư ở thành phố Vũng Tàu về Đà Nẵng.
Đây là đối tượng chính trong chuyên án lừa đảo chiếm đoạt tài sản của nhiều người dân ở địa bàn thành phố Đà Nẵng và các tỉnh thành trên cả nước, được phòng cảnh sát kinh tế công an thành phố thụ lý điều tra.
Cụ thể, Vi tự cho mình là Việt Kiều, có nhiều tài sản và muốn đầu tư kinh doanh tại Việt Nam để tạo lòng tin với nhiều người.
Tiếp đó, để thành lập công ty cổ phần đầu tư xây dựng bất động sản Thành Đạt, Vi đã nhờ chị Ngô Thị Cúc Hòa là nhân viên dọn dẹp tại khách sạn nơi Vi lưu trú, đứng tên chủ sở hữu.
Chưa dừng lại ở đó, để công ty có vốn điều lệ cao, Vi đã nhờ vay mượn tiền vào tài khoản cá nhân, nhờ ngân hàng chứng minh số dư khủng này.
Từ đây đối tượng bắt đầu mồi trài người dân mua đất dự án của mình.
Được biết, dự án khu thương mại Vina Universal Paradise Sơn Tịnh, Quảng Ngãi sắp bị Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ngãi thu hồi vì chậm tiến độ, nên Vi đã làm hồ sơ xin chuyển nhượng mua lại khu đất vàng này.
Lúc này dù chưa nhận được chủ trương đồng ý cũng như là chưa hoàn thành đủ giấy tờ, nhưng đối tượng vẫn giao bán nhiều lô đất trong dự án nêu trên.
Trong đó Vi đã lừa bán đất nền tại dự án trên cho công ty cổ phần đầu tư phân phối bất động sản Lộc Sơn Hà miền Trung để chiếm đoạt số tiền 23 tỷ đồng tiêu xài cá nhân.
Tòa án Nhân dân tỉnh Lâm Đồng đã đưa ra xét xử vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản đối với Nguyễn Thanh Sơn, chú phường 9 thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Theo cáo trạng, do cần tiền tiêu xài và trả các khoản nợ cá nhân nên Sơn đã nảy sinh ý định lừa những người quen biết bằng cách đưa ra thông tin gian dối như là việc mình có xe ô tô, sau đó rủ người góp vốn để cùng kinh doanh dịch vụ cho thuê xe ô tô tự lái và chiếm đoạt tiền.
Tiếp đó trong khoảng thời gian từ năm 2017-2018, Sơn đã thuê xe ô tô rồi mang thế chấp vay mượn, sau đó chiếm đoạt của nhiều người, đồng thời đưa ra thông tin mua được xe máy thanh lý trong bãi xe của công an thành phố Đà Lạt để chiếm đoạt của người khác số tiền.
Trên 1 tỷ đồng. Quá trình điều tra cho thấy Sơn đã thành khẩn khai báo, tác động gia đình bồi thường khắc phục hậu quả và các bị hại đã bãi nại cho bị cáo.
Trên cơ sở đề nghị của đại diện Viện Kiểm sát, căn cứ các tài liệu trong hồ sơ vụ án, kết quả tranh tụng tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Sơn 12 năm tù giam về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Vào ngày hôm qua, Tòa án Nhân dân.